Thưa quý vị, thời gian qua tội phạm đánh bạc có diễn biến phức tạp với thủ đoạn ngày càng tinh vi, khó phát hiện.
Thời điểm càng về cận Tết Nguyên đán 2022, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vẫn đang triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây nhất, tại một bãi đất trống ở khu phố 3, phường Bửu Hòa, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với công an phường Bửu Hòa đã phát hiện 16 đối tượng đang chuẩn bị đánh bạc, ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Thu giữ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra tại cơ quan công an, xác định 7 đối tượng tham gia trực tiếp đánh bạc, ăn thua từ 500 ngàn đến 2 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.

Trinh sát ập tới bắt chúng tôi. Trong lúc tôi đi ăn cơm thì có bạn rủ đi đá gà. Trong lúc đi đá gà tôi có tham gia đá 1 triệu. Rồi vừa tham gia thì công an ập tới bắt.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2021 đến nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã triệt phá 20 vụ, bắt giữ 125 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc.
Thu giữ một ô tô, 74 xe máy các loại, 39 điện thoại di động, 10 máy game trò chơi điện tử.
Và trên 2,6 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Có thể thấy, bên cạnh tội phạm đánh bạc truyền thống, lợi dụng các địa bàn xa trung tâm.
Khu vực hẻo lánh, địa bàn giáp danh tổ chức đánh bạc và cho người cảnh giới.
Thì hiện nay các đối tượng đánh bạc sử dụng mạng internet, mạng viễn thông.
Gồm các hình thức lô đề, cá độ bóng đá để đánh bạc. Thứ nhất là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đẩy mạnh công tác tuyên truyền để biết về cái tác hại của cờ bạc.
Phối hợp với các công an phường xã tăng cường tuần tra và kết hợp với cái mặt là tuyên truyền. Cái thứ ba là đẩy mạnh cái công tác nghiệp vụ cơ bản để nắm chắc từng địa bàn, từng đối tượng. Cái thứ tư là phối hợp chặt chẽ với viện kiểm sát, tòa án.
Nhanh chóng đưa các vụ án liên quan đến cờ bạc để ra xử lý.
Làm tạo được cái tính răn đe.
Tổ chức đấu tranh quyết liệt với tội phạm này.
Kiên quyết là không cho các tụ điểm tệ nạn xảy ra và diễn ra trên địa bàn.
Qua đây thì đề nghị người dân và khi mà phát hiện đến các tụ điểm cờ bạc.
Và các đối tượng mà tổ chức hoạt động.
Thì cung cấp cho cơ quan an để phối hợp xử lý.
Công an thành phố Biên Hòa đã và.
Đang cùng với lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Nai đấu tranh.
Đánh mạnh vào các điểm, tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Qua đó đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các hoạt động chính trị.
Kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân.